Hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 22 tháng 11, tại di tích quốc gia đặc biệt Nhà đầy Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 79 năm ngày thành lập chi bộ Đảng đầu tiên tại Đắk Lắk.
Cuối năm 1940, chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên ở Đắk Lắk được thành lập tại nhà đầy Buôn Ma Thuột, là nhân tố quyết định đến thắng lợi trong cuộc vận động giải phóng dân tộc ở Đắk Lắk, góp phần đưa cách mạng tháng 8 năm 1945 ở Đắk Lắk tới thành công.
Nhân kỷ niệm 79 năm ngày thành lập chi bộ Đảng đầu tiên tại Đắk Lắk, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắk nguyện tiếp tục phát huy truyền thống lịch sử vẻ vang, bản lĩnh, trí tuệ, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ về nhận thức và hành động, Ngày 24 tháng 12 năm 2021 Việt Nam tỉnh. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo tỉnh, Ủy viên Ban Thường vụ, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh, ngày tháng kỷ niệm thành lập Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk. phương thức lãnh đạo để khơi dậy mọi tiềm năng, lợi thế và nguồn lực, tăng cường liên kết, hợp tác, quyết tâm xây dựng Đảng bộ tỉnh đoàn kết và vững mạnh về mọi mặt, lãnh đạo nhân dân các dân tộc trong tỉnh đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đắk Lắk.